Theo quy định tiêu chuẩn khí thải mới đối với xe ô tô tham gia giao thông và xe ô tô nhập khẩu đã qua sử dụng.
Mà Thủ tướng Chính phủ đã ban hành hồi tháng 3.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, tất cả ô tô sản xuất từ năm 2009 đến hết năm 2019.
Sẽ phải đáp ứng mức tiêu chuẩn khí thải ở mức 2.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết tính đến tháng 9 năm 2000.
Trên toàn quốc có hơn 3,5 triệu ô tô đang lưu hành.
Trong đó có khoảng hơn 2,4 triệu là phương tiện được sản xuất sau năm 2009.
Như vậy, sau gần 15 năm áp dụng quy chuẩn khí thải ở mức thấp nhất.
Hơn 2,4 triệu ô tô này sẽ phải đáp ứng mức tiêu chuẩn khí thải mới cao hơn.
Các loại xe cũ hơn, sản xuất từ năm 1999 đến năm 2008 sẽ bắt đầu áp dụng vào mùng 1 tháng 1 năm 2021.
Quy định áp dụng mức tiêu chuẩn khí thải mới được ban hành sau gần 15 năm áp dụng mức khí thải thấp nhất từ năm 2005.
Hiện nay, lượng phương tiện cả nước đang gia tăng một cách chóng mặt.
Lượng khí phát thải ra môi trường cũng tăng khoảng 2,5 lần so với năm 2005.
Khiến tình trạng ô nhiễm môi trường ngày càng nghiêm trọng.
Việc nâng mức tiêu chuẩn khí thải cho phương tiện sẽ tạo ra ảnh hưởng tích cực đến môi trường.
Đồng thời dần loại bỏ các phương tiện cũ lưu thông gây mất an toàn giao thông.